Vụ bắn hai người rồi tự sát, ai bồi thường cho gia đình nạn nhân?
Sáng ngày 15 tháng 2, ông LVT và vợ là PTD cùng 52 tuổi ở xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, xây tường rào cho con trai.
Lúc này, từ tầng 2, Lê Văn Hữu 42 tuổi dùng súng bắn ông Tê tử vong, bà Đê phải nhập viện.
Sau khi gây án, nghi phạm tự sát bằng súng, nguyên nhân được xác định là liên quan đến việc vay nợ tiền.
Với việc nghi phạm gây án đã chết, vụ án sẽ được giải quyết ra sao, ai là người chịu trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân?
Theo luật sư Trần Minh Hùng, trưởng văn phòng luật sư gia đình, trong vụ án hình sự, nhiều người phạm tội chết trước khi bị xử lý.
Cơ quan chức năng sẽ không xem xét trách nhiệm hình sự của người đó.
Căn cứ theo quy định tại khoản 7, điều 157 quy định về những căn cứ không khởi tố vụ án hình sự.
Và điều 230 đình chỉ điều tra của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Trường hợp nghi phạm gây án chết, vụ án sẽ bị đình chỉ điều tra.
Nếu phát hiện có đồng phạm hoặc người phạm tội khác, cơ quan công an sẽ quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý theo quy định.
Tình huống này, nghi phạm Hữu sau khi bắn hai người đã tự sát.
Do đó, theo quy định, cơ quan chức năng có thể ra quyết định đình chỉ điều tra vụ án.
Tuy nhiên, trước khi đi tới quyết định này, cần làm rõ nhiều yếu tố liên quan như nguyên nhân vụ việc.
Hành vi của các bên trước khi xảy ra án mạng, nguồn gốc khẩu súng hay việc vụ án có đồng phạm hay không.
Trường hợp các yếu tố khả nghi được loại bỏ và chỉ có một nghi phạm duy nhất, vụ án có thể được đình chỉ điều tra.
Ngoài trách nhiệm hình sự, trong các vụ án xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của người khác.
Người phạm tội có nghĩa vụ phải bồi thường thiệt hại dân sự đối với nạn nhân.
Trường hợp nạn nhân chết, người thuộc hàng thừa kế thứ nhất hoặc người nuôi dưỡng được nạn nhân nuôi dưỡng sẽ nhận những khoản bồi thường theo quy định. Điều
91 Bộ luật dân sự 2015 quy định, trong trường hợp tính mạng bị xâm phạm.
Khoản bồi thường thiệt hại sẽ bao gồm những chi phí như thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm.
Chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho những người mà người bị thiệt hại có nghĩa vụ cấp dưỡng hay thiệt hại khác do luật quy định.
Ngoài ra, người phạm tội phải bồi thường một khoản tiền khác để bù đắp tổn thương về tinh thần cho những người thân thích.
Thuộc hàng thừa kế thứ nhất hoặc những người mà bị hại trực tiếp nuôi dưỡng.
Mức bồi thường do các bên thỏa thuận.
Trường hợp không thỏa thuận được, mức bồi thường tối đa là 100 tháng lương cơ sở, tức là 149 triệu đồng.
Trường hợp người phạm tội chết, việc bồi thường cho bị hại được tiến hành theo Điều 615 Bộ luật này.
Theo đó, người hưởng thừa kế có trách nhiệm thực hiện nghĩa vụ tài sản trong phạm vi di sản do người chết để lại.
Trừ trường hợp có thỏa thuận khác.
Chiếu theo quy định này, người thừa kế của nghi phạm hữu sẽ có nghĩa vụ bồi thường thiệt hại.
Cho gia đình nạn nhân trong phạm vi di sản thừa kế mà người phạm tội để lại.
Ngoài ra, đối với khoản vay nợ của con trai nạn nhân.
Người này vẫn có nghĩa vụ thanh toán đầy đủ cả gốc lẫn lãi cho gia đình nghi phạm hữu.
Trường hợp không đủ tiền chi trả, việc thanh toán nợ có thể quy đổi ra tài sản.
Hoặc sử dụng khoản thừa kế mà người này nhận lại từ cha là ông Tê đã chết.
Bộ luật dân sự năm 2015 và luật hôn nhân gia đình năm 2014 không quy định.
Cha mẹ phải có nghĩa vụ trả nợ cho con trong trường hợp còn không đủ khả năng trả nợ.
Do đó, nếu bà đê qua cơn nguy kịch, người phụ nữ không có trách nhiệm trả nợ cho con.
Trừ trường hợp đã đứng ra bảo lãnh khoản vay.
Trường hợp gia đình bị hại không thanh toán khoản nợ.
Gia đình nghi phạm hữu có quyền khởi kiện dân sự để yêu cầu đòi lại số tiền đã cho vay.
Chiều ngày 15 tháng 2, trao đổi với thanh niên.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Võ Nhai, Thái Nguyên cho biết.
Công an huyện này đang phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ nổ súng đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người thương vong xảy ra trên địa bàn sáng cùng ngày.
Trước đó, khoảng 9 giờ 45 phút ngày 15 tháng 2.
Tại xóm Tân Tiến, xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, Lê Văn Hữu, 41 tuổi, chú xóm Tân Tiến.
Dùng súng bắn ông Lê Văn Tới, 51 tuổi, và bà Phạm Thị Đoàn, 51 tuổi, vợ ông Tới, cùng chú xóm Tân Tiến.
Sau khi bắn vợ chồng ông Tới, Hữu dùng súng tự sát.
Sau vụ nổ súng, ông Tới tử vong tại chỗ.
Hữu tử vong trên đường đi cấp cứu, bà Đoàn bị thương nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Công an huyện Võ Nhai đang phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên điều tra nguyên nhân sự việc.
Lực lượng chức năng nhận định nguyên nhân ban đầu do mâu thuẫn cá nhân.